Mà cái yêu cầu đưa ra là phải sửa đổi luật điện ảnh, nó là yêu cầu mang tính bức thiết. Thế nhưng sửa đổi thế nào? Và có tính tới cái việc là trong tương quan với các bộ luật khác, luật điện ảnh có bị mâu thuẫn, có bị chồng chéo, có bị nghịch nhau hay không? Tôi lấy một ví dụ.
Là qua Hội đồng duyệt phim quốc gia không vấn đề gì cả.
Được phép phổ biến chiếu rộng rãi.
Thế nhưng đến lúc đấy thì nó phát hiện ra là.
Nó có một cái chi tiết.
Nó mâu thuẫn với cả luật bảo vệ trẻ em. Em.
Trong cái việc mà sắp tới này.
Khi mà Quốc hội phê chuẩn cái sửa đổi.
Thì có tính tới những cái việc ấy không?
Tôi nghĩ là phải có một cơ quan.
Và hiểu biết soạn luật.
Chứ bây giờ chúng tôi làm điện ảnh.
Vậy giao cho người làm điện ảnh soạn luật điện ảnh ấy.
Thì bao giờ họ cũng soạn cái lợi cho mình.
Và đẩy cái khó.
Đi cho người khác.
Như cái phim Vợ Ba vừa rồi thì thế này.
Là luật điện ảnh đảm bảo an toàn cho mình.
Cho những người làm quản lý.
Còn cái vấn đề mà mở rộng hợp tác.
Hay những tình tiết chi tiết như thế này.
Thì lại có phải văn bản dưới luật.
Cái phim Vợ Ba thực ra nó không phạm luật.
Mà khi phim ra.
Thì cơ quan truyền thông lại phát hiện ra một cái chi tiết như vậy.
Thì truyền thông làm dùm beng lên.
Và nhà sản xuất của điện ảnh.
Lại lên tiếng với nhau.
Tức là trong cuộc cãi nhau vừa rồi.
Không có một người luật sư nào lên tiếng.
Chỉ có truyền thông, có điện ảnh.
Và dư luận khán giả thôi.
Thì tôi nghĩ là không nên đến đâu cả.
Thì cái luật đấy phải làm chặt chẽ.
Và phải có những cái cơ quan.
Công minh, độc lập.
Soạn ra luật này.
Và tham khảo của những người quản lý.
Hoạt động điện ảnh và những bên ngoài.
Chứ không phải bên nào lợi dụng luật cả.
Chúng ta cứ hay nói là lợi dụng cái của luật.
Sao luật ta cũng kẽ hở nhiều như vậy?
Tôi không hiểu.
Chính là cái vấn đề là gì?
Chúng ta là soạn luật.
Không công tâm, không độc lập.
Tôi thấy là trong trường hợp cái phim Vợ Ba vừa rồi ấy.
Khi mà nó có những cái ồn ào dư luận.
Thì chính là các nhà báo cãi nhau nhiều hơn.
Đúng rồi. Có luật sư nào.
Đâu? Không ai tham gia.
Vì họ không bám được vào đâu mà.
Để họ có cơ sở nào về pháp lý.
Để họ bảo cái này đúng hay cái này sai.
Vì đây nó là cái cảm của các người làm báo.
Hình như nó chạm vào một cái điều khoản gì đó.
Về cái luật bảo vệ trẻ em.
Hoặc là luật hôn nhân.
Thực tế trong cái điều khoản đó.
Nó không quy định.
Lứa tuổi đó không được đóng phim.
Hoặc là không được tham gia cái nội dung.
Mà mang tính chất của người lớn.
Vì không có cái điều khoản nào quy định.
Rõ ràng thế.
Như vậy đây thì anh Tuấn vừa nói.
Chúng ta có những điều khoản quy định.
Rất rõ ràng.
Thì trên cái cơ sở điều khoản đó.
Thì chúng ta mới có thể.
Giải quyết được tất cả các cái mâu thuẫn.
Cũng như là các hiện tượng.
Mà nó xảy ra như là dư luận đã đưa ra.
Trong thời gian qua.
Tôi muốn đưa ra cái ví dụ cụ thể vừa rồi.
Để muốn nói tới một cái chuyện là.
Luật điện ảnh chắc chắn là phải sửa đổi.
Và Quốc hội sẽ thông qua cái sửa đổi đó.
Để đưa nó vào trong thực tế.
Luật điện ảnh thì nó không chỉ chạy một mình.
Một đường ray.
Mà nó sẽ có cái tương tác.
Rất nhiều các cái luật khác.
Mà luật bảo vệ trẻ em chỉ là một thôi nhé.
Nó còn rất nhiều luật khác nữa.
Thế thì những nhà làm luật.
Những người mà có trách nhiệm.
Đưa ra các cái điều khoản sửa đổi ấy.
Có cần phải tính tới cái việc ấy không?
Tức là làm sao ấy để cho nó có thể.
Giảm cái va chạm ít nhất.
Những người soạn luật đấy.
Họ cũng am hiểu phạm vi của mình thôi.
Còn những lĩnh vực hoạt động khác.
Như luật bảo vệ người già.
Luật bảo vệ trẻ em.
Hay là luật cấm hút thuốc lá.
Cái này là cũng phải tham khảo.
Nhưng mà chúng ta thì những cái này đấy.
Lại quy định từng thời gian.
Cụ thể một.
Cho nên là khó. Khó.
Phim Người tình nhé.
Trong đó có một cô bé người Pháp ấy.
Có 14 tuổi thôi.
nhưng mà bên pháp quay họ phải là quay

Và ở trong một cái studio rất.
Để đảm bảo thẩm mỹ ở đó.
Thì chúng ta lại chưa có điều kiện.
Kỹ thuật kỹ xảo như vậy.
Cho nên là cái việc soạn luật bây giờ ấy.
Thì tôi nghĩ là những người làm luật điện ảnh ấy.
Cũng phải tham khảo.
Những luật về con người.
Những cái gì nhân văn nhất.
Chọn ra đấy để đưa vào điện ảnh.
Vì điện ảnh nó ảnh hưởng rất lớn.
Về người già, về người trẻ.
Về phụ nữ.
Về những nhà tù chẳng hạn.
Theo tôi hiểu ý.
Cả một cái quá trình.
Mà xây dựng cái luật điện ảnh.
Thì là thực sự.
Về quy trình.
Là ngoài cái bộ phận chuyên ngành của điện ảnh.
Để làm các cái.
Xây dựng các điều khoản đó.
Các điều luật.
Thế nhưng mà tôi cũng nghĩ rằng có những cái sự tham gia.
Tương tác của các cái bộ ngành khác.
Nhưng cái chính nói như anh Tuấn.
Vì này họ không nằm ở chuyên môn mình.
Do vậy cái đọc của họ.
Và cái nhìn nhận của họ.
Với các cái điều khoản luật của điện ảnh.
Thì nó còn có những cái mà.
Không thể tiếp cận một cách chính xác được.
Để.
Họ đưa ra được những cái.
Vấn đề mà như anh em mình đang trao đổi mong muốn ở đây.
Thế và đồng thời là.
Cộng với cái sự phát triển.
Quá nhanh đối với cái yêu cầu.
Thưởng thức của khán giả.
Cũng như là cái năng lực sản xuất của các nhà làm phim.
Cộng với cái sự phát triển của công nghệ nữa.
Thế rồi cái luật của mình là.
Thực tế mà nói là mình không điều chỉnh kịp.
Ra trong đoàn làm phim ý, họ phải có luật sư.
Và họ tư vấn cho những người sản xuất phim tham khảo.
Từ tất cả những gì mà hai vị đã trình bày.
Trong cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Chúng ta đã điểm qua những cái yếu tố.
Mà có thể tham gia vào cái sự phát triển.
Nói chung của điện ảnh Việt Nam.
Trong cái nhu cầu là vươn cao.
Thì chúng ta đã điểm qua rất nhiều yếu tố.
Ví dụ như là nhà quản lý, ví dụ như là luật.
Ví dụ như là năng lực của nhà sản xuất.
Tóm lại bây giờ để mà có thể đạt được.
Cái mục đích như là chúng ta nói.
Một cách nó tương đối là trừu tượng và khái quát đấy.
Tức là nâng tầm cái sự phát triển điện ảnh Việt Nam lên.
Thì theo ý các vị là.
Có thể làm được cái gì?
Cần nhất, nhanh nhất.
Muốn nâng tầm điện ảnh Việt Nam lên ấy.
Thì tôi cũng là vừa là người làm chuyên môn.
Vừa làm công tác đào tạo.
Thì hiện nay ấy,
Mà tôi đào tạo sinh viên 20 năm nay rồi đấy.
Thì cái vấn đề chúng ta là.
Điện ảnh Việt Nam muốn hay.
Phải có phim hay.
Phim hay là phim gì?
Nói về con người Việt Nam, văn hóa Việt Nam.
Vẻ đẹp của nó.
Và cả thế giới khâm phục người Việt Nam.
Nhiều mặt lắm.
Trong chiến tranh họ như thế nào?
trong thời kỳ mở cửa họ ra sao
Sao.
Con người Việt Nam biến đổi từ chiến tranh.
Sang hòa bình và đi lên ra sao?
Không có một cái bộ phim nào.
Nói về câu chuyện này.
Là sinh viên ở đây họ không có chiều sâu văn hóa.
Không có chiều sâu kiến thức.
Thế họ chỉ làm những bộ phim.
Gọi là một là về ma quỷ.
Về đồng tính.
Về mại dâm.
Nữa về những chuyện gọi là viễn tưởng.
Đó là quan điểm của nhà phê bình.
Điện ảnh Đoàn Tuấn.
Còn với ông thì sao ạ?
Với tư cách là một người quản lý một hãng phim.
Ví dụ như là về cơ chế.
Về quản lý, về đầu tư.
Quan tâm của các cái cơ quan quản lý nhà nước ấy.
Vẫn là một cái then chốt.
Để làm sao chúng ta xuyên suốt được.
Tất cả các cái hoạt động của điện ảnh.
Từ đào tạo, sản xuất đến phát hành.
Một cách thật mạnh mẽ.
Hệ thống ở đây.
Chúng ta đang được sự đầu tư một cách khập khiễng.
Cái thứ hai là với sản xuất.
Thì cái sự đầu tư của nhà nước.
Đến giờ phút này, đối với tất cả.
Các cái hoạt động của điện ảnh hầu như là.
Đang ngừng, đang nằm ở cái số gọi là.
Dẫm chân tại chỗ.
Thế do vậy là anh dậm chân tại chỗ.
Thì là những người mà đang có quan tâm.
Đối với điện ảnh thì họ không dám vào nhà anh.
Vì nhà anh đang đóng cửa như thế.
Thế do vậy ở đây nhà nước phải.
Tạo ra được cái cơ chế.
Đầu tư cũng như là có những cái.
Chế độ chính sách ưu đãi.
Đối với anh chị em.
Trẻ đang được đào tạo.
Các cái trường nghệ thuật cũng như các cái trường.
Thuộc khối điện ảnh.
Hai cái nguồn này nó sẽ tác động đến.
Cái việc sức mạnh của sản xuất.
Thế còn cái sản xuất nó chỉ là yếu tố quản lý và.
Và điều hành thôi.
Thưa hai vị khách mời của chương trình.
Quả thực là trong nhiều năm trở lại đây.
Khi mà nhìn vào cái đời sống điện ảnh Việt Nam ấy.
Thì chúng ta thấy rằng có những cái hội thảo.
Những cái tọa đàm.
Những cái hội nghị mà vấn đề nêu ra.
Là về thực trạng và giải pháp.
Cho điện ảnh Việt Nam để có thể phát triển.
Để có thể nâng tầm, để có thể cất cánh, vân vân vân vân.
Chứng tỏ rằng câu chuyện này.
Không mới nhưng mà nó cũng chưa bao giờ cũ cả.
Và nhìn vào cái điều kiện cũng như là.
Cái thực tại của điện ảnh Việt Nam hiện nay.
Rõ ràng là từ cái cơ sở chiếu phim.
Tức là phát hành ấy, cho đến cái việc.
Nhập phim nước ngoài thì chúng ta thấy rằng là.
Nó có một cái sự chênh lệch rất lớn.
Giữa nội và ngoại. Và chính vì thế mà.
Vấn đề làm sao để có thể nâng cao.
Được cái nội lực, cái năng lực sản xuất.
Cái nguồn lực bên trong ấy.
Của chính cái nền sản xuất phim truyện điện ảnh Việt Nam ấy.
Là cái điều mà mọi người đều.
Cực kỳ quan tâm. Rõ ràng là qua tất cả.
Những gì mà các vị cùng chia sẻ thì chúng ta thấy một.
Một bức tranh cực kỳ phức tạp.
Nó giải quyết cùng một lúc.
Rất nhiều khâu. Và chính vì thế.
Tôi mới nghĩ rằng là có lẽ.
Trong cái sự mong đợi một cách hết sức cụ thể.
Trước mắt là chỉ có chờ.
Làm sao mà cái luật điện ảnh sửa đổi này.
Nó có thể nhanh chóng được.
Được thông qua.
Và được ban hành vào trong thực tế với tất cả.
Những ưu việt của nó làm sao đấy.
Mà nó tiệm cận nhất đối với đời sống điện ảnh.
Và thúc đẩy cái sự phát triển của điện ảnh.
Trong nước. Vâng, chúng ta đều mong như thế cả.
Một lần nữa thì rất cảm ơn.
Các vị đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.